Tại Hà Nội, Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đã tổ chức phiên họp thường kỳ quý 2 năm 2019.
Để đánh giá tình hình kinh tế thế giới và có những tác động tới Việt Nam.
Từ đó có những dự báo hạn chế nguy cơ có thể tác động không tốt tới Việt Nam.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia chủ trì phiên họp.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhận định.
Tình hình thế giới về kinh tế thương mại đầu tư hiện nay đang giảm tốc do tính chu kỳ.
Căng thẳng leo thang thương mại quốc tế và các rào cản về thương mại đầu tư.
Nửa đầu năm 2019, số rào cản thương mại của các nước G20 bao phủ lượng giao dịch thương mại gấp 3,5 lần.
Bình quân từ năm 2012 đến nay, tương đương với 336 tỷ usd.
Một số nước kinh tế tăng trưởng âm hoặc giảm mạnh. Dự báo đến cuối năm 2019, kinh tế thế giới sẽ khó khăn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị.
Hội đồng tư vấn tập trung đánh giá tình hình trong nước và thế giới 6 tháng đầu năm.
Có những nhận định, dự báo diễn biến cuối năm và cần tính toán đến những rủi ro có thể xảy ra.
Đặc biệt dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết thứ hai thay thế cho nghị quyết 16 để tăng cường công tác ứng phó.
Từ đó sẽ nghiên cứu chính sách kinh tế vĩ mô của Việt Nam cần bổ sung hoặc điều chỉnh gì.
Và ứng phó thế nào với những thay đổi tới đây của thế giới, đặc biệt là việc thao túng tiền tệ?